Thì ấm, mùa hè thì mát, lại có sức bền, tuổi thọ đến hàng trăm năm. Thiên nhiên kỳ diệu luôn đem lại những bài học lớn cho con người.
Càng lên gần thác, đường càng khó đi.
Bị thương rồi, tôi là một nhà leo núi hạng xoàng.
Thật là kỳ diệu, chỉ trong tích tắc.
Ngón chân bị thương đã được cầm máu ngay tức khắc.
Từ miếng bã lá bông bay.
Loài cây này quả là thần dược trong điều trị vết thương chảy máu.
Nó mọc ở khắp nơi trên các vạt đất hoang. Cái ngọn ngon đi.
Kể cả rừng núi lẫn đồng bằng.
Bất ngờ chúng tôi gặp một người phụ nữ đang nhặt lá.
Đây là chị Kiều.
Hội trưởng phụ nữ thôn An Thọ.

Hái lá đót về làm bánh mũi tên.
để phục vụ cho buổi sinh hoạt của đội văn nghệ thôn tối nay.
À, thì ra những chiếc lá nhỏ.
Sẽ được cuốn như thế này để làm bánh.
Sau khi mời chúng tôi dự buổi sinh hoạt tối nay.
Tại nhà văn hóa thôn.
Chị Kiều hăng hái dẫn người bạn mới quen lên thác.
Những cây chuối rừng trông không khác mấy so với chuối vườn.
Dường như tất cả mọi thứ từ cây chuối đều có thể ăn được.
Cái này thì mình ăn cách gì chị?
Cái này ưng thì mình làm được xét làm ra sống.
Còn không là mình đem lên mình.
Nướng mình lột cái ngoài đi.
Mình lấy cái ruột cái trang đó mình chấm với ớt. Dạ.
Viên đi ha.
Sắp đến thác rồi.
Từ đây đã có thể nghe thấy tiếng nước chảy rì rầm.
Nhưng anh Hà và chị Kiều quyết định dừng lại dưới chân thác để bắt cá.
Cũng lội suối nhưng chẳng bắt được con cá nào.
Nhiệm vụ quan trọng nhất là giữ cái xô đựng cá.
Từng này chắc là đủ cho ba người.
Thác Tuyển Tung đây rồi.
Dòng thác trắng xóa như dải lụa bạc.
Đổ dài từ vách núi xuống ở độ cao gần 10 mét.
Bọt tung lung linh và mát rượi.
Mọi vất vả của đoạn đường đến thác.
Dường như cũng đã được xua tan.
Vừa chiêm ngưỡng ngọn thác đổ.
Chúng tôi vừa cùng nhóm lửa nướng cá.
Dòng nước từ trên cao va vào đá.
Rồi bật lại lên không trung.

Bọt tung trắng xóa.
Có vẻ rất hợp với tên gọi Tuyển Tung.
Chắc hẳn nơi nguồn nước này.
Trước kia là chốn thường xuyên lui tới của nghĩa quân xưa.
Văng vẳng đâu đây trong tiếng thác gầm, gió thổi.
Là tiếng bước chân hừng hực.
Tiếng giáo gươm san sát.
Của một thời hào hùng binh lửa.
Chúng tôi gặp lại thác Tuyển Tung.
Trong bức tranh tường ở nhà văn hóa thôn.
Đây là nơi chị em cùng nhau.
Chuẩn bị món bánh truyền thống.
Làm từ gạo nếp nương và lá đót.
Và đó cũng là nơi trẻ con trong xóm chơi đùa.

Và cũng là nơi tổ chức hội hè sinh hoạt.
Hôm nay, đội văn nghệ làng Thọ An.
Sẽ tập lại mấy điệu múa co diễn tấu cồng chiêng.
Cuối cùng thì tôi cũng được nếm thử món bánh mũi tên của người Co.